Tin bão khẩn cấp cơn bão số 8.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay, ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc, cách Thanh Hóa khoảng 600 km, cách Nghệ An khoảng 610 km, cách Hà Tĩnh khoảng 540 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là từ 100 cho đến 120 km một giờ, giật cấp 14. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km, đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và có khả năng suy yếu dần về cường độ.
Cho đến 1 giờ ngày mai ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Thanh Hóa khoảng 240 km, cách Nghệ An khoảng 250 km, cách Hà Tĩnh khoảng 190 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn, từ chiều tối ngày hôm nay ngày 13 tháng 10 cho đến ngày 15 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm một đợt.
Từ hôm nay đến đêm ngày 15 tháng 10, khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên 350 mm một đợt.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp.